Nhận lời mời của Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Miguel Mario Díaz Canel Becmudez, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng.
Nước Cộng hòa Cuba và phu nhân bắt đầu thăm hữu nghị chính thức nước ta từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 11.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và phu nhân đã chủ trì lễ đón.
Chính thức Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba.
Quan hệ đoàn kết anh em giữa Việt Nam và Cuba do Chủ tịch Fidel Castro và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đặt nền móng, ngày càng gắn bó khăng khít, phát triển trên nhiều lĩnh vực, được xây dựng và vun đắp.
Từ tình cảm đoàn kết hữu nghị và sự ủng hộ lẫn nhau giữa những người anh em, được thử thách qua.
Thời điểm khó khăn, nhiều thăng trầm của lịch sử, quan hệ Việt Nam Cuba trở thành tài sản vô giá.
Và là nguồn cổ vũ lớn lao cho sự nghiệp cách mạng ở mỗi nước. Kể từ khi hai nước thiết lập.
Quan hệ ngoại giao tháng 12 năm 1960.
Quan hệ đoàn kết, ủng hộ hợp tác toàn diện Việt Nam Cuba không ngừng được củng cố và phát triển.
Trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước, Cuba là nước luôn đi đầu trong phong trào quốc tế ủng hộ.
Việt Nam, là nước đầu tiên trên thế giới công nhận Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Những năm gần đây, quan hệ đoàn kết truyền thống, ủng hộ và hợp tác toàn diện Việt Nam Cuba không.
Ngừng được quan tâm củng cố, thúc đẩy và phát triển trên mọi lĩnh vực, đặc biệt là chính trị.
Kinh tế, thương mại, an ninh, quốc phòng, nông nghiệp, xây dựng, giáo dục, y tế, công nghệ sinh.
Học, giao thông, thể dục thể thao. Quan hệ chính trị ngày càng gắn bó mật thiết và tin cậy lẫn.
Nhau. Lãnh đạo cấp cao hai đảng, nhà nước, chính phủ vẫn thường xuyên thực hiện các chuyến thăm.
Lẫn nhau, góp phần thúc đẩy quan hệ song phương có hiệu quả, mở rộng giao lưu đến các bộ ngành.
Các lĩnh vực về trao đổi thương mại, kim ngạch hai triệu đạt 170 triệu đô la Mỹ một năm năm 2000.
Tăng lên 230 triệu đô la Mỹ vào năm 2020.
Trong đó chủ yếu Việt Nam xuất siêu. Cuba nhập từ Việt Nam khoảng 300.000 đến 400.000 tấn gạo.
Một năm. Chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam của Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng.
Nước Cộng hòa Cuba và phu nhân nhằm tiếp nối và phát triển quan hệ đặc biệt Việt Nam Cuba.
Đồng thời cũng khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam là không ngừng phát triển và thắt.
Chặt hơn nữa quan hệ hữu nghị, đoàn kết thủy chung, tin cậy lẫn nhau, hợp tác toàn diện giữa.
Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân hai nước.
Khẳng định sự ủng hộ mạnh mẽ của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đối với sự nghiệp.
Cách mạng của Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba anh em.